Những cơn mưa rào và rông mạnh về chiều tối trên cả nước sẽ tiếp tục là hình thế thời tiết đáng lưu tâm nhất.
Trong đó tại Bắc Bộ thì rãnh áp thấp qua Trung Trung Bộ kết hợp với hội tụ gió trên cao.
Tiếp tục là nguyên nhân gây mưa rông diện rộng, có nơi có mưa vừa mưa to.
Đặc biệt tại một số nơi như là khu vực Đồng Bằng và Sơn La, Hòa Bình.
Có mưa rất to với tổng lượng mưa lên tới là từ 80 đến 150 mm.
Trong mưa rông có thể tiềm ẩn hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc cũng như gió giật mạnh.
Mưa nhiều nên nhiệt độ trên khu vực không cao, ngày đêm giao động là từ 22 đến 32.
Do mưa lớn rồn rập nên nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập úng cục bộ.
Tại các tỉnh như Sơn La, Hòa Bình, Phú Thọ, Vĩnh Phúc, Thái Nguyên, Tuyên Quang.
Yên Bái, Lạng Sơn và Quảng Ninh.
Người dân tại đây cần hết sức cảnh giác.
Đối với các tỉnh miền Trung, giải hội tụ nhiệt đới đang có xu hướng nâng trục dần lên phía Bắc.
Nhận định từ đêm nay đến ngày mai, vùng mưa lớn nhất tập trung tại khu vực các tỉnh.
Từ Thanh Hóa đến Quảng Bình với tổng lượng mưa là từ 150 đến 250 mm một đợt.
Có nơi còn trên 300 mm một đợt.
Khu vực từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi có mưa vừa đến mưa to.
Phần còn lại từ Bình Định đến Bình Thuận chỉ có mưa rông diện rải rác.
Trong mưa rông cần đề phòng có tố lốc và gió giật mạnh.
Riêng tại Thanh Hóa đến Quảng Bình, cần đề cao cảnh giác với lũ quét và sạt lở đất rất nguy hiểm.
Do có mưa nên nền nhiệt ở Trung Bộ không cao, trưa chiều mai hầu như không vượt quá ngưỡng là 32 độ.
Xa hơn ở phía Nam, cả khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn chịu tác động của gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh.
Kết hợp với dãy ngáp thấp đi qua Trung Bộ.
Nên về chiều tối có mưa rào và rông rải rác, có nơi xảy ra mưa vừa mưa to.
Riêng tại Nam Bộ có nơi mưa rất to, lượng mưa phổ biến là từ 40 đến 70 mm trên 24 giờ, có nơi còn trên 100 mm.
Người dân cần đề cao cảnh giác với tố lốc, gió giật mạnh cũng như là nguy cơ xảy ra ngập úng ở vùng trũng thấp.
Về nhiệt độ, nền nhiệt đêm nay và ngày mai tại Tây Nguyên là từ 20 đến 31 độ, còn tại Nam Bộ là từ 24.
Đến 32 độ. Đến với.
Thời tiết trên biển, vào hồi 13 h ngày 8 tháng 9, vị trí tâm bão Côn Sơn ở vào khoảng 14,2 độ Vĩ Bắc, 120,9 độ Kinh Đông.
Ngay trên khu vực phía nam đảo Luzon, Philippines.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, giật cấp 11.
Dự báo trong những giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Bắc, mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km và đi vào Biển Đông.
Do ảnh hưởng của bão, từ sáng sớm ngày mai, ngày 9 tháng 9, ở vùng biển phía đông khu vực Bắc Biển Đông.
Có gió mạnh dần lên cấp 8, sau tăng lên cấp 9, cấp 10, giật cấp 12, sóng biển cao từ 3 đến 5 mét, biển động rất mạnh.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai là ở cấp 3.
Khu vực Hà Nội, đêm và sáng có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to và rải rác có rông, gió đông cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh, nhiệt độ là từ 24 đến.